Và chính vì lý do đó tôi chủ trương là một cái sự hòa hợp dân tộc.
Mình đừng để cái gánh nặng của quá khứ trở thành gánh nặng cho chính mình và gánh nặng cho tương lai của thế hệ trẻ.
Tôi đã từng gọi là đấu tranh chống lại cái chế độ, vì lúc đó cũng xuất phát từ lòng yêu nước của tôi mà tôi nhìn ở dưới một khía cạnh khác.
Nhưng qua cái quá trình đi tìm hiểu thì cái lòng yêu nước của tôi nó được điều chỉnh theo những cái sự kiện mới.
Theo những cái tin tức chính xác hơn.
Trước đây tôi chỉ được nghe ngóng một phía một chiều là bên phía của Việt Nam Cộng Hòa.
Nhưng rồi khi tiếp xúc vô trong nước, tiếp xúc với những cái thông tin khác.
Thì tôi thấy rằng là những cái gì tôi nghĩ nó cần phải được điều chỉnh.
Và tôi đã tự điều chỉnh từ năm 90 tới nay là coi như 30 năm.
Thì tôi đã thấy rằng là cái tiến trình điều chỉnh đó nó giúp tôi thăng hoa hơn.
Biến cố năm 1975, theo như cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt có nói.
Đó là một biến cố của triệu người vui và triệu người buồn.
Đương nhiên những người trong phía Việt Nam Cộng Hòa thật là buồn.
Bên phía của những người phe xã hội chủ nghĩa thật là vui.
Một cái biến cố rất là bình thường.
Nhưng mà sau 40 mấy năm trời rồi.
Nếu để cái biến cố đó trở thành một cái vết thương rỉ máu.
Mà không lành lại cho đất nước Việt Nam, cho mẹ Việt Nam.
Thì chính vết thương đó là sự phân hóa.
Thì sẽ là cơ hội cho những quốc gia khác sâu xé đất nước chúng ta.
Hay là cả chính cả cái âm mưu của nước Mỹ.
Nếu người Việt Nam không thương người Việt Nam.
Thì ai thương cho dân tộc Việt Nam?
Vậy thì nói đến cái chữ hòa hợp dân tộc thì rất dễ.
Nhưng mà nó trải qua một cái quá trình phải là thực hành.
Phải dám dấn thân. Hiểu là một chuyện, có tâm là một chuyện.
Có tầm là một chuyện, nhưng mà phải có dũng để thi hành.
Không phải đơn giản.
Yêu nước là một trong những yếu tố.
Nó không phải là yếu tố duy nhất mà thôi.
Nó là một trong những yếu tố.
Tại vì cái căn cơ của mỗi một trong người khi sanh ra.
Phải biết mình là ai, mang cái dòng máu nào.
Có nhiều người thì họ cho rằng là tôn giáo là nhất.
Nếu như vậy thì họ không phải là người Việt Nam.
Họ sinh ra thì họ phải đặt cái đầu tiên là cái căn bản gia đình.
Và nhất là cái quốc gia của họ.
Thì họ phải coi họ nước Việt Nam là trên hết.
Vậy thì cái yêu nước nó là cái căn bản đầu tiên.
Cha ông mình cũng có câu nói rằng là.
Nhiệt tình cộng với sự ngu dốt là phá hoại.
Họ cứ tưởng rằng là cái nhiệt tình của họ là yêu nước.
Nhiệt tình đó nó giống như một cái bó lửa.
Nhưng mà cái bó lửa đó, cái cụm lửa đó.
Nó sử dụng không đúng chỗ.
Nó trở thành đốt nhà, đốt đường, đốt phá.
Thì nó là sự phá hoại.
Cái cuộc biểu tình nó để làm gì?
Biểu tình ngày này sang tháng nọ.
Mà biểu tình không trúng đó.
Hiểu cũng không trúng.
Họ cứ nghĩ đó là.
Là cấm cản cái tự do ngôn luận của họ.
Vậy là họ hiểu lầm.
Nước Mỹ cũng có.
Thông qua nhiều đạo luật an ninh mạng.
Thí dụ như từ đạo luật.
Rồi đến đạo luật Patriot Act.
Vân là cũng để theo dõi.
Ngăn cấm những cái chuyện gọi là phá hoại.
Đến cái nền an ninh quốc gia của.
Của đất nước Hoa Kỳ.
Quyền tự do ngôn luận.
Nó phải được trong cái trật tự.
Thí dụ như mình lái xe.
Thì mình phải biết lái xe.
Biết dừng đèn đỏ.
Nằm cái mức độ len nào.
Chứ không phải mình lái xe.
Cứ tự do ngôn luận là mình lái ẩu.
Lấy xe của mình tông vào xe người ta.
Tức là mình xâm phạm.
Quyền tự do ngôn luận của người khác cũng không được.
Vậy thì tự do ngôn luận nó phải có.
Dưới cái quyền an ninh quốc gia.
Và nó dưới cái an ninh trật tự.
Chung của xã hội.
Vậy thì khi mà cái đạo luật an ninh mạng.
Của Việt Nam được thông qua đó.
Thì họ hiểu lầm.
Họ cứ tưởng rằng đó là.
Ngăn chặn tự do ngôn luận của họ.
Đó mới là đặt.
Họ trông vào cái tự do ngôn luận.
Có ngăn nắp quy củ.
Thì cái tự do đó nó phát huy.
Cách tốt đẹp hơn.
Thế bây giờ thiếu sự hiểu biết đó.
Nhưng cái tầm nó không có.
Thì cái lòng.
Họ tưởng đó là lòng yêu nước.
Thì đó là cái bó lửa trong lòng của họ.
Nó đốt cháy cả khu rừng.
Nó không có một cái sự kiểm soát.
Cho nên là cái lòng yêu nước.
Mà cộng phải có cái tầm.
Nếu không có cái tầm.
Thì cái lòng yêu nước đó.
Cũng chỉ là một cái.
Cái lực phá hoại mà thôi.
Trong cái quá khứ đó.
Là Việt Nam Cộng Hòa.
Là một thể chế đã thua.
Cái thể chế của nhà nước Cộng hòa.
Xã hội chủ nghĩa thắng.
Thì người ta gọi đó là.
Cái thể chế ở trên cơ.
Cái người trên cơ đó lúc nào.
Cũng nên ứng xử.
Chủ trương cái chữ xây.
Chủ trương trong cái chính sách vương đạo.
Mở rộng bàn tay ra.
Đôi lúc mở rộng bàn tay ra.
Cái người dưới cơ đó.
Thì không hiểu hết.
Thì làm sao đó.
Có những lúc mình phải nhẫn nhịn.
Mình ngồi trên cái lưng ngựa mình thắng.
Cái người ngã ngựa đó.
Họ có nhiều cái mặc cảm lắm.
Dưới sự lãnh đạo.
Của ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã mở ra nhiều chính sách.
Gần giống như là xuống ngựa.
Để mà nâng đỡ.
Cái người ngã ngựa lên.
Mà tôi cũng đang kêu gọi.
Những người đã từng ngã ngựa.
Hãy mở mắt ra.
Chứ đừng bao giờ nghĩ rằng.
Cái hành động giơ tay kia.
Là hành động tát vào mặt mình.
Khi mà mình có cái sự chấp nhận đó.
Thì chúng ta sẽ đốt giai đoạn.
Để gây sự hòa hợp dân tộc.
Cái rào cản của lịch sử.
Mà thế hệ cha anh.
Cả hai phía chứ không phải một phía.
Đang đè nặng lên trên vai.
Của cái thế hệ sau.
Rồi của thế hệ cháu.
cái này là một
một bài hát
một bài hát
Một bất công vô cùng.
Cho những người trẻ vô tội.
Tôi đặc biệt nói là chúng ta đây là bây giờ.
Chúng tôi là những người bắt đầu cái thế hệ trung niên.
Lại phải mang cái gánh nặng đó.
Bây giờ phải cố gắng làm sao.
Làm cái viên gạch lót đường.
Phải phá vỡ cái định kiến kỳ cục đó.
Để cho cái thế hệ trẻ.
Đến với nhau một cách dễ dàng, thoải mái.
Thì nó cũng sẽ cảm thấy mát lòng.
Cha ông của nó có cái chuyện gì đó.
Đó cái chỉ là cái khác về cái.
Chính kiến chính trị.
Nhưng mà đều có xuất phát cái lòng yêu nước.
Thì chúng ta tôn trọng lẫn nhau.
Và rồi khi nói chuyện là tôi thấy rằng là.
Chứ tất cả.
Đều cùng chung về một mục tiêu.
Là cho mẹ Việt Nam.
Nhưng chỉ khác biệt là.
Vì lý do là cái quá khứ.
Do đó tôi cũng đã nói là một lần nữa.
Là ông Lý Hiển Long ông nói.
Dân tộc nào.
Mà phân hóa vì bất kỳ lý do nào.
Vì vấn đề chính trị.
Về kinh tế.
Vì cái gì đó.
Thì dân tộc đó.
Cái lý do đó, cái sự phân hóa đó.
Là cái món mồi ngon cho các dân tộc khác xâu xé.
Và nó cũng là cái mùi ngon.
Tôi xin thêm là cái món mồi ngon.
Cho cái sự hận thù.
Tôi mong rằng các bậc cha chú trong nước.
Cũng như các bậc cha chú ở hải ngoại.
Hãy hiểu cái tâm tư của chúng tôi đau lắm.
Tôi đau không phải là một ngày.
Mà tôi đã râu mấy chục năm nay.
Khi mà trăn trở từng ngày.
Để tìm ra được.
Những cái gì.
Nặng nề lên trên.
Chính bản thân tôi.
Chúng ta cùng nhau xây dựng lòng yêu nước.
Là cái tâm.
Nhưng chúng ta cùng giúp nhau có cái tầm.
Tức là trong nhà nước.
Cũng nên có những cái chính sách mở rộng.
Thông tin rộng rãi hơn.
Kiên nhẫn hơn với những người ngã ngựa.
Và cũng là cái tầm.
Là tôi cũng kêu gọi những người các bác bên hải ngoại.
Đừng mang cái nặng.
Cái quá khứ mặc cảm của lịch sử.
Mà hãy mở rộng lòng ra cho các con cháu được.
Hãy trở về cùng với mẹ Việt Nam.
Khi mình tự tin rằng là cái giơ tay đó.
Là cái giơ tay của sự hòa hợp.
Thì sự giơ tay ra của các bác.
Để bắt lại cái bàn tay này.
Sẽ tạo ra một cái tầm lớn hơn cho đất nước.
Tạo ra một cái sự.
Hàn gắn cái vết thương năm 75.
Để cho cái thế hệ của tôi nè.
Đỡ đau khổ.
Cái thế hệ và dân tộc Việt Nam.
Mới cất cánh vươn lên.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Gần 50 năm chiến tranh kết thúc.
Bắc Nam sum họp một nhà.
Mặc cho những âm mưu, thủ đoạn phá hoại.
Kích động của các thế lực thù địch.
Thì tiến trình hòa hợp dân tộc ở Việt Nam.
Vẫn diễn ra mạnh mẽ.
Trong sự yêu thương, đoàn kết, thấu hiểu.
Và đùm bọc lẫn nhau.
Đó chính là tư tưởng nhân văn.
Để những người con xa quê muốn trở về.
Câu chuyện tháng 4 của luật sư Hoàng Duy Hùng.
Chính là điều chúng tôi muốn chia sẻ.
Với quý vị và các bạn trong chương trình hôm nay.